Giới chức Đài Loan Trung Quốc xác nhận trường hợp tử vong đầu tiên do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Tại vùng lãnh thổ này. Đây là trường hợp tử vong thứ 5 trên thế giới ngoài Trung Quốc đại lục.
Người đứng đầu cơ quan y tế và phúc lợi của Đài Loan cho biết trường hợp tử vong là một người đàn ông khoảng 60 tuổi.
Người này không đi du lịch nước ngoài và có tiền sử tiểu đường và viêm gan B.
Ngoài ra, Đài Loan cũng vừa ghi nhận có 2 ca nhiễm mới COVID-19.
Nâng tổng số ca lây nhiễm ở vùng lãnh thổ này lên con số 20.
Trước đó, các trường hợp tử vong ngoài Trung Quốc đại lục được ghi nhận tại Philippines, Hồng Kông Trung Quốc, Nhật Bản và Pháp.